Trên quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã xảy ra vụ cháy xe container chở hoa quả.
Chiếc xe mang biển kiểm soát 12R 00260 đang lưu thông theo hướng Vinh, Hà Nội do tài xế Cao Bắc Giang.
Trú tại Quảng Bình điều khiển, đến đoạn đường trên thì bất ngờ bốc cháy làm toàn bộ đầu xe bị thiêu dụi hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người, nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.